Sau khi các đại biểu thảo luận tại hội trường về các nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật lao động sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có phần giải trình chung quanh ý kiến các đại biểu nêu.
Tại kỳ họp thứ 7 đã có 170 ý kiến thảo luận tại tổ và 79 ý kiến phát biểu tại hội trường.
Trong phiên thảo luận hôm nay đã có 53 ý kiến phát biểu và tranh luận, đề cập cụ thể vào 22 nhóm nội dung khác nhau.
Về nhóm người nghỉ hưu sớm, ông Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
ông đào ngọc dung bộ trưởng bộ lao động thương binh và xã hội cho biết
Giảm giờ làm bình thường từ 48 giờ xuống còn 44 giờ, ông Đào Ngọc Dung dẫn chứng. Trong khối ASEAN có 8 trên 10 nước bố trí làm việc 48 giờ như Việt Nam, còn lại Singapore và Indonesia bố trí làm việc 40 giờ.
Tuy nhiên, thu nhập bình quân đầu người của Singapore năm 2018 là 65.000 đô la Mỹ một người một năm, gấp 12 lần Việt Nam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng việc giảm giờ làm là vấn đề rất lớn và hệ trọng với quốc gia, cần phải có đánh giá kỹ lưỡng, đề nghị giao cho chính phủ nghiên cứu, đến thời điểm thích hợp sẽ giảm giờ làm việc.